Thực, nhiều tỉnh miền núi có số đông đồng bào dân tộc thiểu số đã và đang nỗ lực trong công tác tuyên truyền, vận động hướng tới sự hài lòng của người thụ hưởng chính sách, góp phần giữ vững ổn định chính trị, bảo đảm an sinh xã hội.
Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận về công tác chăm sóc sức khỏe cho đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Trong những năm qua, cùng với việc tăng cường đầu tư cho y tế cơ sở vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Đảng và Nhà nước đã quan tâm chỉ đạo bố trí kinh phí mua thẻ bảo hiểm y tế cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Tạo điều kiện cho đồng bào được khám, chữa bệnh ở tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn, được bảo hiểm y tế chi trả tiền thuốc, vật tư y tế.
Sơn La là tỉnh miền núi nên đời sống của đồng bào các dân tộc còn nhiều khó khăn.
Trước đây khi ốm đau, bệnh tật, người dân ít chú ý đến việc chăm sóc sức khỏe vì không đủ khả năng thanh toán chi phí khám chữa bệnh.
Những năm gần đây, nhờ việc triển khai cấp phát thẻ bảo hiểm y tế miễn phí và mở rộng diện bao phủ bảo hiểm y tế đã giảm bớt gánh nặng chi phí cho người dân mỗi khi phải vào viện.
Tại huyện Mường La, tính đến hết tháng 5 năm 2019, số người được cấp thẻ bảo hiểm y tế trên địa bàn huyện đạt gần 97.000 thẻ, đạt 99,19%.
Giám định chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cho hơn 29.000 lượt người để hoàn thành việc cấp thẻ bảo hiểm y tế cho đối tượng người dân tộc thiểu số kịp thời.
Đúng quy định. Bảo hiểm xã hội huyện đã tiến hành rà soát, thống kê đối tượng là người dân tộc thiểu số thuộc diện được cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Và gửi về cơ quan bảo hiểm xã hội hàng năm để kịp thời rà soát, đối chiếu và cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Hàng năm thì kể cả trong năm nay chúng tôi đã xây dựng cái kế hoạch đi tuyên truyền và chi tiết là từng cụ thể đến từng xã.
Địa bàn huyện thì có 16 xã, chúng tôi đã lên kế hoạch chi tiết.
Và đồng thời là phối hợp với bưu điện tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế đến bà con nhân dân.
Đồng thời là khi chúng tôi tuyên truyền thì là phải có sự phối hợp của chính quyền địa phương, cụ thể là ủy ban các xã thị trấn.
Đối với địa bàn thì về kết quả mà tuyên truyền chính sách bảo hiểm y tế thì được bà con nhân dân rất là đồng tình ủng hộ và cái hiệu quả, tức là mang lại cái tính hiệu quả rất là cao.
Cũng mang được cái chính sách ưu việt của Đảng và Nhà nước đến với bà con nhân dân.
Bên cạnh đó, Bảo hiểm xã hội huyện cũng chủ động phối hợp với Ủy ban Nhân dân các xã, thị trấn hoặc cử cán bộ xuống trực tiếp tuyên truyền về lợi ích của thẻ bảo hiểm y tế đến với đồng bào dân tộc thiểu số.
Việc thực hiện chính sách bảo hiểm y tế cho đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện đã mang lại nhiều kết quả thiết thực.
Thông qua việc tuyên truyền, vận động và hiểu biết về chính sách bảo hiểm y tế, thì người dân đã tích cực đến các cơ sở y tế để được khám và điều trị.
Trước đây thì không được phát thẻ bảo hiểm, tức là mình không tham gia thẻ bảo hiểm y tế thì đi ốm đau rồi đi bệnh viện, đi phẫu thuật thì rất khó khăn về kinh tế gia đình ạ, không có tiền.
Từ lúc Đảng và Nhà nước phát thẻ bảo hiểm y tế miễn phí thì có rất nhiều lợi ích ạ. Như đi khám chữa bệnh thì không phải mất tiền mua thuốc.
Và lúc đi phẫu thuật thì cũng không phải mất tiền thêm ạ.
Rất cảm ơn Đảng và Nhà nước ạ.

Huyện Thuận Châu hiện có 167.000 người dân tham gia bảo hiểm y tế, trong đó đối tượng là đồng bào dân tộc thiểu số là trên 130.000 người.
Những năm qua, với mục tiêu thực hiện tốt chính sách bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội huyện thường xuyên tổ chức cán bộ xuống trực tiếp tại các xã.
Thị trấn để ra soát, đối chiếu và lập danh sách cấp thẻ bảo hiểm y tế kịp thời cho các đối tượng.
Xây dựng kế hoạch tổ chức tuyên truyền về chính sách bảo hiểm y tế nhằm nâng cao nhận thức người dân, đảm bảo quyền lợi cho các đối tượng trên địa bàn huyện.
Hàng năm thì Bảo hiểm xã hội huyện cũng đã phối hợp với lại phòng Lao động Thương binh Xã hội, phòng y tế và đặc biệt là phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã.
Để trao đổi hướng dẫn về nghiệp vụ.
Và đặc biệt là hàng tháng để có xây dựng cái kế hoạch đi cơ sở. Đấy, và đã cử cán bộ nghiệp vụ của Bảo hiểm xã hội huyện Thuận Châu cùng với lại lãnh đạo.
Là bố trí thời gian để đi xuống các xã thị trấn và hướng dẫn Ủy ban nhân dân các xã thị trấn là rà soát và lập danh sách các đối tượng.
Ngân sách đóng và hỗ trợ đóng trên địa bàn các xã thị trấn để đảm bảo việc cấp thẻ bảo hiểm y tế được đầy đủ kịp thời.
tại bệnh viện đào khoa huyện thủy
Huyện Thuận Châu mỗi ngày tiếp nhận từ 300 đến 350 lượt người đến khám và điều trị.
Trong đó, đa số bệnh nhân là đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong những năm qua, Bệnh viện Đa khoa Thuận Châu xác định việc thực hiện các chính sách cho người bệnh có bảo hiểm y tế rất quan trọng.
Bệnh viện đã không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng khám, chữa bệnh, hướng tới mục tiêu tất cả vì sự hài lòng của người bệnh.
Để người dân được hưởng các dịch vụ chăm sóc sức khỏe tốt nhất.
Với sự nỗ lực trong thực hiện các chính sách bảo hiểm y tế, đảm bảo quyền lợi đối tượng tham gia được khám, chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế đã giúp cho đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện Thuận Châu được tiếp cận với dịch vụ chăm sóc sức khỏe hiện đại, góp phần đảm bảo an ninh xã hội.
Đối với Bệnh viện Đa khoa huyện Diễn Châu thì để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cho người dân, đặc biệt là dân tộc thiểu số.
Thì về phía bệnh viện thì đã không ngừng nâng cao về kết cấu hạ tầng, trang thiết bị, nâng cao về tinh thần thái độ phục vụ của cán bộ y tế.
Về kết hợp giữa bệnh viện bảo hiểm xã hội thì hai đơn vị đã phối kết hợp rất là nhịp nhàng, cụ thể, đặc biệt là công tác tuyên truyền về lợi ích của bảo hiểm y tế đối với người dân.
Trước đây thì nhiều gia đình cũng phải lao đao.
Chi phí khám chữa bệnh thì sau khi mà được thẻ bảo hiểm y tế, có thẻ bảo hiểm y tế thì người dân thì cũng không phải lo lắng về vấn đề chi phí khám chữa bệnh.
Bây giờ có thẻ y tế này thì là coi như mình vào chỗ nào cũng được.
Thế coi như là lời sống coi như đi khám này bà con bây giờ là coi như là thoải mái và sung sướng.
Đi vào chỗ nào coi như là cũng ổn định, trang thiết bị coi như là trong khoa ở trong tôi đang ở đấy.
Thì coi như là.
Thiết bị đấy coi như là rất thuận tiện đủ, coi như cả giường, coi như các máy móc coi như là hiện đại đủ phục vụ cho coi như là người bệnh chúng tôi.
Có thể thấy, chính sách bảo hiểm y tế đã giúp đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Sơn La nói riêng.
Và đồng bào dân tộc thiểu số cả nước nói chung giảm bớt khó khăn về kinh tế, tạo điều kiện thuận lợi cho họ ổn định cuộc sống, sản xuất.
Đẩy mạnh công cuộc xóa đói giảm nghèo, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Củng cố lòng tin của đồng bào dân tộc thiểu số đối với Đảng, Nhà nước. Thưa quý vị và các bạn, theo quy định, đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở vùng kinh tế khó khăn, đặc biệt khó khăn, được nhà nước đóng 100% kinh phí bảo hiểm y tế và không phải cùng chi trả chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế. Ngoài ra, đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống ở vùng khó khăn, đặc biệt khó khăn còn được hưởng chi
Từ tuyến huyện lên tuyến tỉnh, từ tuyến tỉnh đến tuyến trung ương trong trường hợp cấp cứu hoặc đang điều trị nội trú phải chuyển tuyến chuyên môn kỹ thuật do quá khả năng điều trị.
Chính sách này góp phần giảm bớt gánh nặng chi phí khám chữa bệnh cho người dân tộc thiểu số.
Và chương trình Điểm tựa tương lai tuần này cũng xin được tạm dừng tại đây.